Trước tình hình thiếu hụt nguồn cung trong nước, để góp phần bình ổn giá thịt lợn, Cục xuất nhập khẩu đã có văn bản chỉ đạo hệ thống thương vụ Việt Nam tại các quốc gia, vùng lãnh thổ chủ động tổ chức làm việc, trao đổi với hiệp hội cũng như các doanh nghiệp xuất khẩu thịt lợn và các sản phẩm từ thịt lợn có uy tín ở nước sở tại để cung cấp thông tin và kết nối với các doanh nghiệp nhập khẩu của Việt Nam.
Hiện đã có khoảng trên 50 doanh nghiệp nước ngoài có nhu cầu mở rộng thêm đối tác nhập khẩu thịt lợn từ phía Việt Nam, ngoài các đối tác đã có quan hệ kinh doanh từ trước.
Trong quý 1 năm 2020, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ Công Thương phối hợp với doanh nghiệp nhập khẩu khoảng 100.000 tấn thịt lợn nhằm bảo đảm nguồn cung, bình ổn giá thịt lợn tại thị trường trong nước đang ở mức rất cao.
Ngoài ra, Bộ Công Thương cũng đã và đang phối hợp chặt chẽ với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn để bảo đảm nguồn cung thịt lợn cho các vùng miền nhằm hạn chế tình trạng tăng giá cục bộ gây bất ổn cho thị trường.